hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xe ô tô 7 chỗ đã được đưa về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương để lấy lời khai. Trước đó vào tối hôm 15 tháng 5, ông Nguyễn Thanh Huân đến dọn dẹp căn nhà mới mua để sử dụng thì phát hiện một thùng nhựa lớn màu xanh, bên trong có chứa bê tông và một thùng nhựa khối hình trụ quấn xốp, bịch ni lông được dán kín bằng.
Silicon. Khi dùng búa đập bê tông ra thì phát hiện bên trong có xác người đang phân hủy, cho nên đã lập tức báo cho cơ quan công an.
Những thông tin mới nhất về vụ án chúng tôi sẽ liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Sau 2 ngày xét xử và nghị án, vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên phạt bị cáo Phan Thị Đào, 39 tuổi.
Trú tại huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn, tù trung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, do có quen biết từ trước cho nên Trần Thị La ở Bắc Cạn đã giới thiệu Đào cho Hoàng Thị Hiền ở Ninh Bình.
Để Hiền thuê Đào vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam.
Đào nhận lời và được Hiền trả 50 triệu đồng tiền công.
Vào ngày 11 tháng 8 năm 2018, Đào đến tỉnh Bô Ly Khăm Say và một người đàn ông đến đón đi nhà nghỉ.
Cho đến ngày 13 tháng 8 năm 2018, người đàn ông này đến đưa cho Đào một lốc máy và chở đi đón xe về Việt Nam.
Khi Đào đang trên xe khách từ tỉnh Con Tum đi thành phố Hồ Chí Minh qua địa bàn huyện Crong Búc.
Thì đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công.
Tỉnh Đắk Lắc dừng xe kiểm tra và phát hiện trong lốc máy có 22 bánh heroin, tổng trọng lượng là gần 8 kg.
Sau khi tòa tuyên án, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cho biết sẽ kháng nghị bản án lên Tòa án cấp cao Đà Nẵng.
Để tăng mức hình phạt tử hình đối với bị cáo Phan Thị Đào.
Một nhóm đối tượng đang tham gia lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an huyện Long Hồ bắt quả tang vào tối qua.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an tiến hành mật phục và phát hiện tại nhà bà Trần Thị Xê.
Trú tại xã Phước Hậu, huyện Long Hồ, có một nhóm đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu.
Lực lượng công an đã bắt giữ được 9 đối tượng, còn một số đối tượng khác đã bỏ chạy.
Và tại hiện trường, công an thu giữ nhiều bộ bài tay đã qua sử dụng cùng nhiều tăng vật có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Và số tiền trên người của nhóm đối tượng này gần 70 triệu đồng.
Tại An Giang vào chiều ngày hôm qua, Công an huyện Châu Thành.
Cho biết là vừa quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Đặng Văn Bình, chú tại xã Vĩnh Bình, huyện Châu Thành.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Do không có tiền tiêu xài và ham mê cờ bạc cho nên Đặng Văn Bình đã nảy sinh ý định đi trộm tài sản.
Bình đang làm thuê cho cửa hàng vật tư nông nghiệp của anh Đặng Văn Hòa, chú cùng địa phương.
Cho nên biết chỗ cất giấu tài sản.
Vào ngày 1 tháng 5, lợi dụng gia đình anh Hỏa ngủ say.
Bình đã dùng một con dao cắt mái tôn đột nhập vào cửa hàng và lấy trộm 20 triệu đồng tiền mặt và hai chỉ vàng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận số tài sản trộm được đã dùng cho việc đánh bạc và chơi game.
Còn tại Bắc Ninh, vào khoảng 17 giờ chiều qua đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Tại công ty cổ phần sản xuất và thương mại giấy Paper Việt Nam.
Tại khu Dương Ổ, phường Phong Khê, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Đám cháy đã bùng phát tại kho chứa giấy của công ty, nhanh chóng lan rộng.
Phạm vi nhà xưởng, diện tích kho chứa rộng khoảng 300 m hai.
Và ngay sau khi đám cháy xảy ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bắc Ninh.
Đã phối hợp với các cơ quan chức năng huy động 4 xe chữa cháy.
Máy bơm và hàng chục chiến sĩ cảnh sát đến dập lửa.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ chữa cháy, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Các lực lượng chức năng đang tiến hành cẩu lõi giấy phun nước tránh cháy âm ỉ.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy và thống kê thiệt hại.
Liên quan đến vụ việc cá bè chết với số lượng lớn lên tới 300 tấn trên sông La Ngà.
Đoạn thuộc địa phận huyện Định Quán vào ngày 16 tháng 5.
Ngay trong chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã vào cuộc phối hợp.
Với các cơ quan liên quan điều tra làm rõ.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận định là do sau trận mưa.
Nước đầu nguồn ô nhiễm chảy về khiến cho cá thiếu oxy dẫn đến cá chết hàng loạt.
Hiện tại Sở Tài nguyên và Môi trường Đồng Nai cũng đã lấy 13 mẫu nước.
Ở 13 vị trí khác nhau trên sông La Ngà, đoạn các bè cá bị chết để phân tích chất lượng nước.
Ngoài ra, Chi cục Thủy sản Đồng Nai cũng tiến hành lấy các mẫu cá chết.
Để gửi đi phân tích và làm rõ nguyên nhân.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.